Tỉnh Đồng Nai vừa đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét đề nghị Thủ tướng Chính phủ xét công nhận tỉnh hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2020.
Đến nay, Đồng Nai đã trở thành địa phương đầu tiên của cả nước có 100% đơn vị cấp huyện được công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Trước đó, các thành viên Ban chỉ đạo nông nghiệp nông dân nông thôn và xây dựng nông thôn mới tỉnh Đồng Nai đã bỏ phiếu.
Với tỷ lệ 100% thống nhất, tỉnh Đồng Nai hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới vào năm 2020.
Tính đến tháng 5 năm 2019, toàn tỉnh Đồng Nai đã có 133 trên 133 xã và 11 trên 11 huyện thành phố đạt chuẩn và hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Trong đó có 31 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Chính quyền các địa phương cũng đã hoàn thành việc rà soát đánh giá với kết quả 100% các xã trên địa bàn tỉnh đều bảo đảm tiêu chí nông thôn mới giai đoạn hai nghìn.
Các huyện đều bảo đảm các tiêu chí huyện nông thôn mới.
Đặc biệt, Đồng Nai không để xảy ra nợ đọng trong xây dựng nông thôn mới.
Dự kiến trong tháng 9, đoàn công tác của Trung ương sẽ khảo sát thẩm định kết quả xây dựng nông thôn mới tại Đồng Nai.